Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản VASEP nhận định hiện ngành thủy sản Việt Nam đang đứng trước nhiều cơ hội lớn để phát triển thị phần do các quốc gia sản xuất thủy sản lớn của thế giới hiện đang mắc kẹt trong dịch COVID-19, trong khi chúng ta phục hồi sớm hơn.
Để duy trì cho nguồn cung thủy sản của thế giới, thì sự thay thế của Việt Nam sẽ là cơ hội cho thủy sản tăng trưởng trong những tháng tới.
Doanh nghiệp và người dân sẵn sàng nắm bắt cơ hội tốt hơn.
Trong ngắn hạn, đại diện VASEP đề xuất đẩy mạnh chính sách hỗ trợ cho các doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19 cũng như hậu dịch bệnh này, đồng thời hỗ trợ tối đa cho người nông dân để tăng nhanh sản lượng tôm trong tháng 7, tháng 8 tới.